Thưa quý vị và các bạn, nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Sơn La vừa thông tin cho biết.
Ngày hôm nay, Công an huyện Sông Mã đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Tòng Văn Chi.
Trú tại xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi giết người.
Điều đáng nói, nạn nhân của vụ án chính là chị Lường Thị Cươi, vợ của Chi.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận sau khi uống rượu say khoảng 4 giờ cùng ngày.
Tòng Văn Chi đã lấy dao nhọn đâm vào ngực, cổ và bụng của vợ mình.
Sau đó Chi có ý định tự sát nhưng không thành nên đã bỏ trốn và bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, gia đình đã đưa chị Cươi đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đến khoảng 9 giờ cùng ngày, nạn nhân đã tử vong.